Ngày 25 tháng 7 tại thành phố Đà Lạt, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức hội thảo phát triển nông nghiệp thông minh trong điều kiện biến đổi khí hậu và hội nhập quốc tế.
Qua đó, nghiên cứu đưa ra định hướng và giải pháp ứng dụng hiệu quả công nghệ 4.0 trong sản xuất nông nghiệp.
Lâm Đồng hiện có hơn 54,4 nghìn hectare nông nghiệp công nghệ cao, chiếm 20% diện tích canh tác.
Trong đó diện tích tưới tự động và bán tự động 28.000 ha, canh tác thủy canh 50 ha, ứng dụng cảm biến tự động nhiệt độ, độ ẩm, dinh dưỡng 195 ha.
Thời gian qua tại Lâm Đồng đã triển khai ứng dụng nhiều công nghệ thông minh trong nông nghiệp nhằm tận dụng tối đa lợi thế, phát triển nền nông nghiệp hiện đại có thương hiệu và chất lượng cao.
Hội thảo tập trung thảo luận đưa ra định hướng và giải pháp đẩy mạnh phát triển công nghiệp 4.0 tại Lâm Đồng, với phương châm tiếp cận nhanh chính xác cây trồng vật nuôi, ứng dụng công nghệ phù hợp, hiệu quả cao, cùng với các giải pháp về cơ chế chính sách, khoa học công nghệ, thu hút đầu tư, thị trường và nguồn nhân lực chất lượng cao.
Mục tiêu đến năm 2025, toàn tỉnh có khoảng 700 hectare ứng dụng nông nghiệp thông minh.